Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự lễ khánh thành biểu tượng tri ân của học sinh miền Nam Vĩnh Phú đối với Đảng bộ Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc và khai mạc triển lãm Học sinh miền Nam Vĩnh Phú 50 năm ký ức và nghĩa tình.
Biểu tượng tri ân mang tên Lòng Mẹ được sáng tác trên cảm hứng từ hình ảnh hai người mẹ miền Bắc và miền Nam ôm những người con miền Nam bé bỏng trên vai.
Trong lòng mẹ là hình tượng hạt giống thế hệ tương lai ươm mầm trên những trang sách và bệ đỡ của tấm lá cọ, tượng trưng cho quê hương Vĩnh Phúc, và lá sen tượng trưng cho thành đồng Tổ quốc miền Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình bày tỏ lòng xúc động trước những kỷ niệm một thời ấm áp nghĩa tình Nam Bắc của các học sinh miền Nam từng học tập ở miền Bắc, trong đó có tỉnh Vĩnh Phúc. Hệ đặc biệt giữa học sinh miền Nam với thầy cô giáo, với cũng chính mối quan hệ tình nghĩa đặc biệt ấy.
Khiến cho các bạn nam rất nhiều năm sau luôn ghi nhớ, luôn thôi thúc được tri ân. Đồng chí Trương Hòa Bình cũng chia sẻ cảm xúc của một thời được học tập rèn luyện tại trường Đào tạo An ninh miền Nam ở xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, cũng như tình cảm ruột thịt, nghĩa nặng ân tình của nhân dân Vĩnh Phúc dành cho con em miền Nam và khẳng định sự sáng suốt tầm nhìn chiến lược của Đảng và Bác Hồ trong việc chuẩn bị đội ngũ cán bộ cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.